Tại Hà Nội, Hội Khuyến học Việt Nam đã tổ chức lễ trao học bổng Học không bao giờ cùng lần thứ nhất cho 144 cá nhân tiêu biểu.
Tham dự buổi lễ có Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh, nguyên Phó Chủ tịch nước Nguyễn Thị Doan.
Chủ tịch Hội Khuyến học Việt Nam cùng đại diện lãnh đạo một số bộ ban ngành trung ương.
Phát biểu tại buổi lễ, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh đánh giá cao sáng kiến tổ chức chương trình của Hội Khuyến học Việt Nam.
Đây là hoạt động có tính nhân văn sâu sắc đối với phong trào học tập suốt đời theo.
Của Bác, thiết thực đẩy mạnh thực hiện chỉ thị 05 về học tập, làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.
Cá nhân từ 20 tỉnh thành phố phía Bắc được tôn vinh lần này là những cá nhân đã nỗ lực không ngừng.
Vượt qua khó khăn về đời sống, bệnh tật, thực hiện tốt lời dạy Bác Hồ về học không bao giờ cùng.
Những điển hình này bao gồm từ các cháu lớp 1 đến các cụ già cao tuổi.
Từ tri thức đến nông dân, từ người lao động thủ công nghèo đến nhà sản xuất, doanh nhân, người khuyết tật.